Qua kiểm tra sơ bộ xác định có thi thể người dưới lớp đất và nhiều khả năng nạn nhân là trẻ nhỏ.
Thông tin trên nhanh chóng lan ra khắp vùng khiến ai ai cũng khiếp sợ.
Lúc bây giờ tôi cũng vẫn đang đi tìm cháu nó ở tận dưới Quốc Oai kia.
Cứ đi mai miệt cả từ sáng đến trưa, từ trưa đến tối.
Thông tin về xác chết nghi là trẻ em bị vùi dưới ruộng rồi cũng đến tai gia đình anh Nhân.
Như người ngồi trên đống lửa, anh Nhân nóng lòng muốn xác nhận danh tính người.

Kết luận của lực lượng kỹ thuật hình sự.
Xung quanh khu vực người dân phát hiện mỏm đất nghi có xác người.
Bên dưới, cơ quan công an không phát hiện đồ vật hay dấu vết nào liên quan.
Sau khi cào lớp đất ra thì lộ ra một thi thể trẻ em đang trong giai đoạn phân hủy mạnh.
Dựa vào hình dáng và trang phục trên người tử thi.
Danh tính nạn nhân nhanh chóng được xác định là Nguyễn Văn Hợp.
Cháu bé mất tích từ 4 ngày trước đó.
Kết quả giải phẫu tử thi cho thấy cháu Hợp bị nhiều vết thương bầm.
Ở vùng chẩm, gáy, sau lưng, vùng cổ.
Khả năng lớn được gây ra bởi một vật tay.
Chấn thương vùng lưng đã gây chảy máu trong tổ chức phổi.
Cháu Hợp bị chết sau bữa ăn từ 1 đến 2 giờ.
Các vết thương vùng đầu gây chấn động não khiến cháu bị nôn.
Rồi thức ăn trào ngược lên phổi.
Bị tắc phế quản gây sốc và tử vong ngay lập tức.
Tính đến thời điểm khám nghiệm, nạn nhân đã tử vong trước đó khoảng hơn 7.
cháu hợp chết trong tổ chức phổi
Sở thế nên đau thương quá.
Chỉ có ngớ ngẩn với tất cả cháu thôi.
Một cái trường hợp rất thương tâm.
Và nhân dân thì cả địa bàn đều rất căm phẫn.
Là yêu cầu tìm cho ra thủ phạm lúc bấy giờ.
Từ kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Cơ quan điều tra nhận định cháu bé tử vong ngay trong buổi sáng được cho là mất tích.
Tổng hợp các thông tin do quần chúng nhân dân cung cấp trước đó.
Cơ quan điều tra nghi ngờ Nguyễn Thị Sâm.
là người cuối cùng tiếp xúc với cháu hợp
tiếp xúc với cháu nguyễn văn hợp trong sáng ngày mười chín tháng năm năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Cơ quan công an định gọi hỏi Sâm để làm sáng tỏ nghi vấn.
Thì hay tin Nguyễn Thị Sâm đã biến mất mà không ai hay biết.
Kể cả anh Nhân, chồng của Sâm.
Việc Nguyễn Thị Sâm đột ngột biến mất cùng con gái chưa đầy tuổi.
Càng củng cố niềm tin của cơ quan điều tra về việc chị này liên quan đến cái chết của cháu Hợp.
Nhưng nhiệm vụ quan trọng nhất lúc này là phải xác định được Sâm đang ở đâu.
Thông tin do anh Nhân cung cấp rằng sáng ngày 22 tháng 5.
Khi mọi người truyền tai nhau về xác chết mới phát hiện trên cánh đồng bãi Giảng.
Thì Sâm vẫn quanh quẩn ở nhà.
Mọi người sau đó kéo nhau sang bên kia đê.
Xem cơ quan công an khai quật tử thi thì không để ý gì.
Đến khi cơ quan điều tra gọi hỏi.
Thì tìm khắp một lượt vẫn không thấy Sâm cùng cô con gái nhỏ đâu.
Vậy lý do gì Nguyễn Thị Sâm biến mất?
Chị ta đi đâu và cơ quan công an có tìm được Sâm hay không?
Mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình.
Cơ quan điều tra sau đó đã thu được đôi quang gánh.
Vật chứng của vụ án tại nhà anh Nhân.
Kiểm tra tỉ mỉ thì phát hiện.
Một số chất dịch màu nâu đỏ nghi là máu người.
Và nhiều khả năng là máu của cháu Nguyễn Văn Hợp.
Chất dịch đã được lưu giữ để phục vụ công tác điều tra.
Tổng hợp các nguồn tài liệu, cơ quan công an nhận định.
Thời gian Sâm rời nhà là vào buổi sáng ngày 22 tháng 5.
Đối tượng mang theo trẻ nhỏ.
Nên chắc chưa thể đi xa.
Cơ quan điều tra cùng lúc cho tiến hành kiểm tra.
Tất cả các điểm nghi vấn trong thôn Yên Dục.
Phân công cán bộ chốt chặn.
Ở các con đường ra vào xã Hiệp Thuận.
Và vận động quân chúng nhân dân tố giác tội phạm.
Người để nhân dân, cái lực lượng để biết mặt sâm.
Thì cũng không nhiều.
Trong cái giai đoạn đó thì do cái điều kiện.
Cái phương tiện hoạt động.

Hạn chế.
Từ cái thông tin liên lạc.
Cái theo dõi.
Cái điện báo.
Hoặc là loại điện thoại.
Các thứ như bây giờ là không có.
Bên cạnh đó.
Công an huyện kết hợp với chính quyền xã Tam Thuấn.
Quê nhà của Nguyễn Thị Sâm.
Để tiến hành ra soát.
Đề phòng trường hợp.
Chị ta chạy về nhà bố mẹ đẻ.
Lúc đó thì tôi được tham gia cái mũi.
Là xác minh mối quan hệ của Sâm.
Để phục vụ cho việc truy bắt Sâm.
Thì phải nói là lúc đó là xác minh toàn bộ.
Cái mối quan hệ của gia đình.
Bên nội, bên ngoài.
Rồi quan hệ bạn bè của Sâm.
Rồi anh em họ hàng nhà Sâm.
Để xem là sâm có.
Ẩn náu ở đấy không?
Để phục vụ cái công tác là truy bắt.
Đối với sâm.
Cùng với việc xác minh.
Toàn bộ các mối quan hệ thân thuộc của Nguyễn Thị Sâm.
Cơ quan điều tra còn bí mật.
Ém quân tại nhà bố mẹ và bà con họ hàng của Sâm.
Vì không loại trừ khả năng.
Chị ta cùng con nhỏ.
Về nương náu tại một trong số những địa điểm này. Chom xóm đang riêng bảo rằng năm đấy mày có đứa con. Thế thì bây giờ như thế nó mày cứ đi khỏi, thỉnh thoảng nó lại lấy cái quạt nó lại vụt nó cái. Mà cái thằng bé này thì nó cũng.
Chỉ biết khóc và biết nói.
Cũng không biết nói là một cái câu gì.
Mà tôi cũng không biết.
Tức là cái cầu ý thì cháu nó mất rồi.
Thì người ta mới nói.
Nếu mà người ta mà nói từ lúc trước.
Thì tôi lại có một cái kinh nghiệm.
Thì nó lại đánh cái kiểu nó lại toan quát.
Là đánh dấu.
Trong gia đình không có ai biết.
Cũng không ngờ.
Một lượng lớn điều tra viên.
Trinh sát viên.
Đã được điều động làm nhiệm vụ.
Mọi manh mối đều đã được tính toán thấu đáo.
Nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Từ cơ bản đến chuyên sâu.
Cũng đã được cơ quan điều tra áp dụng.
Song hành tung của đối tượng tình nghi số 1.
Của vụ án vẫn vô cùng mờ nhạt.
Duy nhất có một người hàng xóm.
Nhìn thấy Sâm lúc đó là bế theo con.
Và đội một cái nón.
Và sau đó thì có về nhà bố đẻ.
Bố mẹ đẻ và sau đó thì quá trình.
Xong đi đâu thì không biết.
Thế còn tất cả những mối quan hệ khác.
Hầu như không thu được kết quả gì.
Tất cả các mũi công tác.
Ở hai xã Hiệp Thuận và Tam Thuấn.
đều truyền thông qua
Thu thập thêm được thông tin nào về Sâm.
Cũng như hành tung của chị ta.
Ngoại trừ thông tin trên.
Trong khi đó gia đình Sâm khẳng định.
Có chuyện Sâm bế con.
Ghé qua nhà nhưng không nói gì.
Và sau đó đi đâu thì cũng không cho ai biết. Vào cái thời điểm lúc đó thì cái phương tiện.
Thêm nhiều giờ nữa trôi qua, công tác vận động quần chúng lại được một thông tin liên quan đến đối tượng mà cơ quan công an đang tìm kiếm. Một người dân cho biết.
Nhìn thấy một người đội nón ôm con băng qua sông.
Sau đó lên đê và đi về hướng đường quốc lộ.
Cơ quan điều tra lập tức có mặt tại địa điểm.
Được cho là Sâm đã xuất hiện.
Nhưng một lần nữa.
Chị ta lại cao chạy xa bay.
Từ địa điểm cuối cùng.
người dân phát điểm của sâm đã xuất hiện
Cơ quan điều tra đã cử trinh sát tuần tra.
Dọc đường quốc lộ như huyện Đan Phượng.
Huyện Hoài Đức.
Và một số quận nội thành Hà Nội.
Nhưng không tìm thấy dấu vết mới của Sâm.
Chúng ta không đạt được, cho nên cái tâm lý anh em là lúc đó.
Phải nói là rất là chán chường.
Không chỉ buồn vì chưa bắt được đối tượng tình nghi số 1 của vụ án.
Mà ngay sau đó lực lượng điều tra.
Còn phải đối diện với rất nhiều áp lực.
Sức ép từ nhân dân và gia đình nạn nhân.
Bởi đây là lần đầu tiên địa phương.
Xảy ra một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Nạn nhân lại là một đứa trẻ.
Vốn đã chịu nhiều thiệt thòi.
Nên vì thương cảm cháu bé.
Mà người dân lại càng thêm căm phẫn kẻ thù ác.
Và vô tình làm gia tăng căng thẳng.
Đối với cơ quan điều tra.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Thưa quý vị và các bạn, từ thông tin bé trai mất tích đến tử thi xấu số được phát hiện trên cánh đồng Giảng.
Cơ quan công an đã điều tra và chứng minh đó là một người và là cháu Nguyễn Văn Hợp.
Quan trọng hơn nữa là cơ quan điều tra thu thập được những tài liệu cho thấy.
Nguyễn Thị Sâm, mẹ kế của cháu bé có liên quan đến cái chết của Hợp.
Tuy nhiên, lợi dụng lúc cơ quan điều tra tập trung khai quật tử thi.
Xác định nguyên nhân tử vong của cháu bé thì Sâm đã bỏ trốn.
Trong gần 20 năm sau đó.
Cơ quan công an huyện Phúc Thọ đã trải quân ra khắp Bắc Trung Nam.
Để tìm kiếm dấu vết của Nguyễn Thị Sâm.
Nhưng chị ta vẫn bặt vô âm tín.
Người đàn bà này đã đi đâu?
Và làm thế nào để trốn tránh được sự truy lùng gắt gao của cơ quan công an?
Trong suốt một thời gian dài như vậy.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phần cuối của chương trình. Sau quãng.
Thương tại ấp Kỉnh Nhượng. Thế nhưng từ trong sâu thẳm thì đây là giai đoạn khủng hoảng nhất đối với Nguyễn Thị Sâm.